Nhưng mà chúng ta có thể thấy được rằng hình như là trong cái thời đại hiện nay bây giờ đấy.
Những cái người lớn tuổi, những người già ấy.
Họ có một cái chế độ ăn có khi là còn lành mạnh hơn cả giới trẻ.
Bởi vì chúng ta đều biết được rằng giới trẻ bây giờ đây là cái giới.
Là đang gọi là trong cái độ tuổi mà phát triển sự nghiệp.
Đang gọi là có một cái cuộc sống, một cái công việc nó bận rộn hàng ngày.
Cơm áo gạo tiền cũng nhiều.
Chính vì vậy mà đôi khi cái chế độ ăn uống không để ý lắm.
Có gì ăn đấy, gặp gì ăn đấy.
Không có để ý đến cái chế độ của mình.
Qua đây thì chúng tôi cũng xin được chia sẻ thêm với quý vị rằng là.
Với tất cả những ai đang ở cái độ tuổi trẻ.
Những người đang ở độ tuổi thanh niên hay mới chớm trung niên thôi.
Thì chúng ta cũng dành một chút thời gian ra để chúng ta nghiên cứu, tìm hiểu.
Về cái chế độ ăn của mình hàng ngày.
Làm thế nào để chúng ta có được một sức khỏe tốt.
Mà lại phòng tránh được khá là nhiều bệnh.
Không chỉ là bệnh về thoái hóa khớp hay cột sống.
Vậy thì có những người họ lại mời.
Họ nói rằng là sau một ngày.
Làm việc, 2-3 ngày làm việc mệt nhọc.
Rồi sau một giấc ngủ.
Họ cảm thấy cơ thể họ mệt mỏi, đau nhức toàn thân như vậy.
Liệu rằng đấy có phải là họ đã bắt đầu?
Bị bệnh thoái hóa khớp hay cột sống hay không.
Vậy bây giờ Tú lại muốn hỏi.
Phó giáo sư tiến sĩ Kiều Đình Hùng ạ.
Những dấu hiệu.
Để nhận biết thoái hóa khớp.
Cũng như là thoái hóa cột sống là gì ạ?
Và khi mà cái thoái hóa khớp.
Vào cột sống thì hay gặp.
Ở những bộ phận nào?
Của khớp và cột sống.
Cái những cái.
Dấu hiệu mà.
Thoái hóa khớp mà gặp đầu tiên ấy.
Giai đoạn đầu sớm nhất là nó chỉ mỏi thôi.
Sau đấy thì nó đau.
Tức là đau không phải thường xuyên là đau.
Thỉnh thoảng nó đau.
Cột sống cũng vậy, đau cổ rồi lưng.
Là những cái chỗ hay bị nhất.
Còn đến giai đoạn mà.
Nó đau thường xuyên.
Rồi sưng khớp thì.
Là giai đoạn nó đã muộn.
Tức là mình phải phải phát hiện khi nó rất là sớm.
Và phải điều trị.
Lúc nó rất là sớm thì mới.
Mới có hiệu quả được chứ.
Lúc mà đã muộn rồi thì điều kiện rất là ít hiệu quả.
Tức là ở những cái bộ phận nào mà chúng ta.
Thường xuyên gặp phải nhất.
Lý của xương khớp thì.
Cơ thể thì bị.
Hai cái khớp gối nhiều nhất.
Hai khớp gối là hai khớp chịu lực chính của cơ thể.
Mà xuất hiện rất là sớm.
Cái thứ hai thì ở cột sống thì.
Cột sống thắt lưng và cột sống cổ.
Tức là cái đoạn mà cột sống mà.
Người ta hay gặp cái đoạn cột sống di động.
Thì hai cái những cái chỗ đấy là hay bị nhất.
Vậy thì có một cái câu hỏi nhỏ ngoài lề một chút thôi ạ.
Với những người mà họ đang có những cái triệu chứng.
Về khớp gối hay về lưng.
Hay về vai gáy như vậy.
Thì khi họ đi tập luyện thể thao thì họ sẽ phải tránh.
Những cái lưu ý những gì ạ?
Những bộ môn thể dục nào, thể thao nào tốt nhất cho họ?
Người mà bị khớp gối chẳng hạn nhé.
Thì họ sẽ tránh những cái động tác mà.
Làm cho khớp nó chịu tải.
Thí dụ chạy, nhảy.
Rồi cầu lông, bóng chuyền.
Hoặc là bê vật nặng thì không được.
Thì phải tránh những cái đấy ra.
Hoặc là bị cột sống thắt lưng cũng vậy.
Tức là không được bê cái gì nặng.
Nếu mà chót bê cái gì đó thì lưng bây giờ cũng phải thẳng.
Rồi không được.
Chơi các cái môn thể thao mà làm cho cột sống.
Nó chịu tải thì nó nhảy.
Rồi cầu lông, bóng chuyền.
Thì là rất dễ bị làm.
Những cái người mà béo phì cũng vậy.
Tức là những người đấy.
Nó có một cái nghịch lý là.
Phải giữ được cân cho tốt.
Nhưng mà khi mà mình đau khớp.
Thì vận động ít.
Mà vận động ít thì lại béo béo lên.
Tức là nó hơi được mâu thuẫn như vậy.
Vì thế cho nên những người đấy bắt buộc phải.
Phải biết chọn những môn thể thao nó phù hợp.
Thì mới được.
Ví dụ như đi bơi.
Ví dụ như là.
Đi tập ở trong phòng gym.
Tập những cái động tác mà cột sống hoặc là khớp gối.
Nó không bị chịu tải.
Thí dụ là như vậy. Dạ vâng ạ.
Như vậy là cùng với chia sẻ từ phía Phó Giáo sư Tiến sĩ Kiều Đình Hùng.
Chúng ta có thể thấy là.
Với những người.
Cũng quan tâm đến sức khỏe của mình.
Vẫn đam mê thể dục thể thao hàng ngày.
Tuy nhiên là không may mắc phải những bệnh lý.
Về thoái hóa khớp hay cột sống.
Đau đầu gối hay vai gáy hay là thắt lưng.
Thì chúng ta cũng cần phải lưu ý.
Để nhờ sự tư vấn của các bác sĩ.
Mới có thể lựa chọn cho mình được.
Một cái bộ môn thể thao nào đó.
Mà chúng ta có thể.
Luyện tập được để tránh gây ra những cái hậu quả không đáng tiếc.
Đúng không ạ?